Thưa quý vị, cảnh báo từ đêm nay cho đến hết tuần, từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên sẽ có mưa lớn trên diện rộng.
Trận mưa vừa xảy ra mấy ngày vừa qua đã khiến đất đá bão hòa thành nước, sạt lở đất và lũ quét càng dễ xảy ra, cùng với đó là mối nguy hiểm về lũ lụt.
Đợt mưa lũ vừa rồi chưa dứt, vì vậy mà mực nước trên các sông vẫn còn cao. Khi mưa tiếp diễn sẽ khiến nước lũ dâng nhanh trở lại.
Và như vậy là bà con chỉ còn một ngày để đối phó với đợt mưa lũ mới và bà con trong vùng lũ cần nhanh chóng di chuyển gia súc gia cầm và đồ đạc lên trên cao.
Dự trữ lương thực, thực phẩm, thuốc men cũng như là các vật dụng cần thiết để đủ dùng trong ít nhất là 7 ngày.
Còn tại miền Bắc, thời tiết hành khô sẽ tiếp diễn nhiều ngày tới. Đêm và sáng sớm trời lạnh, độ ẩm nhiều nơi giảm xuống rất là thấp.
Vâng, với thời tiết này thì quý vị nên dùng thật nhiều nước ấm, bổ sung nhiều vitamin, vệ sinh mũi họng hàng ngày cho cả gia đình để tránh mắc phải những bệnh thường gặp vào thời điểm thời tiết giao mùa.